Trong mùa mưa năm 2017, huyện Sinh Hồ là địa phương chịu thiệt hại nặng nề nhất của tỉnh Lai Châu.
Tổng thiệt hại do mưa lũ gây ra gần 30 tỷ đồng và 7 người thiệt mạng.
Ngay đầu mùa mưa năm nay, đặc biệt là trong những ngày vừa qua, do mưa lớn kéo dài.
Nhiều tuyến đường của huyện đã bị sạt lở nghiêm trọng.
Nhiều hộ dân sống trong vùng có nguy cơ sạt lở cao cần di chuyển ra vùng an toàn vẫn chưa được thực hiện.
Do khó khăn về nguồn vốn và mặt bằng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sáng ngày 13 tháng 6, do ảnh hưởng của cơn mưa lớn kéo dài tại km 26+500 tỉnh lộ 129.
Hơn 5.000 mét khối đất đá đã bị sạt lở, làm cho tuyến đường huyết mạch từ Sìn Hồ đi thành phố Lai Châu bị tắc.
Cũng trên tuyến đường này, nhiều tảng đá to từ đỉnh núi lăn xuống.
Làm hư hỏng đường và gây khó khăn cho người dân và phương tiện qua lại.
Ngoài ra những hộ dân sinh sống trong vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Chưa được di chuyển ra nơi an toàn đang hàng ngày hàng giờ phải lo sợ.
Ở khu vực này sạt lở rất nguy hiểm, vì nghèo nên nhà tôi vẫn phải ở đây.
Hàng đêm mỗi lần có mưa là cả gia đình rất lo lắng, phải đến xin ở nhờ nhà anh em hoặc hàng xóm.
Vì hoàn cảnh gia đình tôi rất khó khăn nên tôi mong muốn nhà nước xem xét hỗ trợ.
Tạo điều kiện cho gia đình tôi có một chỗ ở mới để bảo đảm tính mạng và tài sản.
Hiện tại mới là đầu mùa mưa nhưng nhiều tuyến đường liên xã, liên bản của huyện Sìn Hồ đã bị sạt lở nghiêm trọng.
Mưa lớn, mưa đá.
Kèm theo lốc đã gây tốc mái 50 ngôi nhà, nhiều công trình thủy lợi.
Nước sinh hoạt bị hư hỏng, hàng chục hecta hoa màu và ao cá của người dân bị thiệt hại nặng.
Thời điểm hiện tại thì đến tháng 6 này thì đã xảy ra một số cái điểm sạt lở trên địa bàn huyện.
Thì phòng đã tham mưu báo cáo Ủy ban nhân dân huyện và chỉ đạo Ủy ban nhân dân xã thông tuyến tạm thời.
Để đảm bảo giao thông cho bà con đi lại.
Và chúng tôi cũng thành lập một cái đoàn công tác liên ngành của ban chỉ đạo huyện đi đến các cái điểm.
Có cái nguy cơ sạt lở cao, rà soát các điểm có nguy cơ sạt lở, những điểm xung yếu.
Để tuyên truyền cho nhân dân cách ứng phó khi mà có cái tình huống thiên tai, ví dụ như là lũ lụt hoặc lũ quét xảy ra.
Với thiệt hại về tài sản và hoa màu của người dân, huyện Sìn Hồ đã khẩn trương thành lập đoàn công tác liên ngành.
Xuống cơ.
Sở phối hợp với chính quyền địa phương khắc phục hậu quả.
Những ngôi nhà bị tốc mái, huyện Sìn Hồ đã hỗ trợ từ 3 đến 15 triệu đồng tùy mức độ.
Đồng thời chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã thị trấn thành lập tổ công tác giúp nhân dân bị thiệt hại.
Và di chuyển các hộ dân ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Thường xuyên ứng trực để nắm tình hình về thiên tai và có biện pháp xử lý kịp thời khi sự cố xảy ra.